Sáng nay 12 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, tập thể Bộ Chính trị đã làm việc với Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Cho ý kiến về dự thảo văn kiện và công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội đại biểu quân đội lần thứ mười một.
Nhiệm ký 2020-2025, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì cuộc làm việc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng Đảng bộ quân đội, cơ quan tham mưu.
Lực lượng nòng cốt, đội quân xung kích, chỗ dựa vững chắc tin cậy của Đảng, nhà nước, chế độ.
Sẽ tiếp tục giữ vững được truyền thống bản chất bộ đội Cụ Hồ.
Đồng thời, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn Đảng bộ quân đội khơi dậy niềm tin.
Niềm tự hào và thấy rõ trách nhiệm của mình, luôn là tấm gương, hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Cùng tham dự buổi làm việc với Quân ủy Trung ương còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Trần Quốc Vượng.
Bộ Chính trị đánh giá cao công tác chuẩn bị Đại hội 11 Đảng bộ Quân đội.
Được tiến hành khoa học, công phu, nghiêm túc, trách nhiệm, đúng quy trình quy định.
Bám sát chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị và các văn bản hướng dẫn của Trung ương.
Báo cáo chính trị phản ánh khá toàn diện những thành tựu, kết quả nổi bật.
Làm rõ những hạn chế khuyết điểm, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm.
Phân tích, đánh giá, dự báo tình hình, trên cơ sở đó để ra phương hướng, mục tiêu.
Nhiệm vụ quân sự quốc phòng và xây dựng Đảng bộ quân đội 5 năm, tầm nhìn đến năm 2030.
Và từ năm 2030 sát với thực tế.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhất trí với ý kiến đánh giá của các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh cần nhận thức đầy đủ, sâu sắc hơn nữa những đặc điểm.
Thuận lợi, ưu thế của Đảng bộ quân đội, cơ quan tham mưu, lực lượng nòng cốt.
Đội quân xung kích, chỗ dựa vững chắc tin cậy của Đảng, nhà nước, chế độ.

nhất trì với ý kiến đánh giá của các đồng chí ủy viên bộ chính trị

nhất trì với ý kiến đánh giá của các đồng chí ủy viên bộ chính trị